Sau 2 ngày, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa hình sự phúc thẩm xem xét đơn kháng cáo của 19 bị cáo.
Chiều hôm qua ngày 28 tháng 6, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội thực hành quyền công tố tại phiên tòa.
Đã trình bày quan điểm giải quyết vụ án này.
Đáng chú ý, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị bác bỏ toàn bộ các kháng cáo của 19 bị cáo và các bị đơn dân sự.
Trong vụ án này có 19 bị cáo có đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt hoặc xin hưởng án treo.
Và kháng cáo đề nghị hủy bỏ lệnh kê biên tài sản.
Theo đó, các bị cáo mong cấp phúc thẩm xem xét, đánh giá những tình tiết liên quan đến hoàn cảnh gia đình.
Tự nguyện nộp tiền khắc phục hậu quả.
Theo nhận định của đại diện Viện Kiểm sát, trong quá trình tố tụng, 19 bị cáo có đơn kháng cáo thừa nhận hành vi phạm tội.
Thể hiện thái độ ăn năn hối cải, các bị cáo có thân nhân tốt, lần đầu phạm tội.
Và được cơ quan tố tụng xác định không có tư lợi cá nhân.
Tuy nhiên, hành vi của các bị cáo đã không tuân thủ quy định, quy trình tiêu chuẩn chất lượng.
Dẫn đến hậu quả của vụ án là rất nghiêm trọng khi gây thiệt hại cho nhà nước số tiền là hơn 811 tỷ đồng.
Ngoài ra, các bị đơn trong vụ án là các công ty, nhà thầu cũng chưa nộp thêm khoản tiền nào.
Để liên đới bồi thường thiệt hại cùng với các bị cáo.
Do đó, đại diện viện kiểm sát cho rằng không có căn cứ chấp nhận đơn kháng cáo giảm nhẹ hình phạt.
Hoặc cho hưởng án treo đối với các bị cáo.
Đối với kháng cáo của các bị đơn dân sự trong vụ án là các tổng công ty, nhà thầu xây dựng.
Sau khi phân tích, đánh giá tính chất, mức độ và nguyên nhân xảy ra vụ án này.
Đại diện Viện Kiểm sát cũng đề nghị hội đồng xét xử phúc thẩm không chấp nhận kháng cáo của họ.
Vì nhận thấy không có căn cứ chấp nhận kháng cáo.
Và phiên tòa sẽ tiếp tục vào sáng ngày hôm nay.